Thưa quý vị, do thời tiết xấu, gặp sóng to, gió lớn, một tàu cá đang đánh bắt thủy sản ở vùng biển Cà Mau đã bị đánh chìm.
Rất may là đồn biên phòng địa phương đã kịp thời có mặt ứng cứu, đưa 15 ngư dân trên tàu vào bờ an toàn.
Theo thông tin ban đầu từ ngành chức năng, tàu cá mang số hiệu KG 09255 TS đang đánh bắt thủy sản cách vàm cửa Kinh Hội.
Huyện U Minh, tỉnh Cà Mau, khoảng 8 hải lý về hướng Tây Bắc thì bị chìm do gặp sóng to, gió lớn.
Lúc này thuyền trưởng của tàu là ông Danh Nam, sinh năm 1987, ngụ tỉnh Kiên Giang, đã cầu cứu các ngành chức năng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng Khánh Hội đã cử lực lượng huy động tàu cá của ngư dân đang hoạt động gần khu vực trên hỗ trợ tìm kiếm.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận, cứu vớt đưa 15 thuyền viên lên tàu an toàn.
Ngư dân danh Sóc Tha bị thương đã được đưa đến cơ sở y tế để tiếp tục điều trị sau khi được sơ cứu ban đầu. Vụ chìm tàu không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã khiến tàu cá KG 90255 TS thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.